Thưa quý vị, với những cố gắng nhằm đưa Bắc Ninh có được một môi trường xanh sạch đẹp.
Mới đây thì nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ cao đã đi vào hoạt động.
Giải quyết cơ bản bài toán rác thải sinh hoạt còn tồn đọng trong cư dân.
Phát triển kinh tế trong nỗ lực tăng trưởng xanh, bảo vệ môi trường là một nhiệm vụ.
Được tỉnh Bắc Ninh đặt lên hàng đầu. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt công nghệ cao được xây dựng tại huyện Quế Võ.
Có công suất 500 tấn trên một ngày đêm.
Đây là dự án khởi đầu cho hệ thống làm sạch môi trường.
Đáp ứng yêu cầu tăng trưởng xanh của tỉnh Bắc Ninh.
Được sự ủng hộ giúp đỡ của Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như các sở ban ngành.
Công ty cũng đã hoàn thành hết tất cả các hồ sơ pháp lý, giấy chứng nhận.
Và hiện nay thì công ty về mặt thủ tục pháp lý chúng tôi không còn vướng gì cả.
Đã hoàn thành xong hết và hiện nay thì công ty là đang tập trung vào công tác đầu tư xây dựng nhà máy.
Vì một tương lai bền vững.
Bắc Ninh chú trọng trong lĩnh vực quản lý, xử lý chất thải công nghiệp và chất thải rắn sinh hoạt.
Bắc Ninh liên tục đầu tư hệ thống thiết bị đồng bộ, hiện đại.
Cập nhật những công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Nghiên cứu áp dụng vào quy trình sản xuất cho hiệu quả đốt rác cao.
Hiện tại công ty đang rất là khẩn trương nỗ lực.
Hoàn thiện lốt những hạng mục nhỏ và chuẩn bị tập kết rác để vận hành.
Khi các nhà máy xử lý chất thải bằng công nghệ cao đi vào hoạt động.
Sẽ giải quyết mục tiêu.
Bắc Ninh hành động vì môi trường sạch của tỉnh.
Quyết không đánh đổi môi trường để lấy tăng trưởng kinh tế.
Bên cạnh dự án đầu tư xây dựng khu liên hiệp xử lý chất thải công nghiệp.
Chất thải sinh hoạt tại huyện Quế Võ.
Bắc Ninh còn có 3 dự án xử lý chất thải được tỉnh cấp quyết định đầu tư.
Với tổng công suất khoảng 1.800 tấn một ngày đêm.
Đối với các nhà máy tiếp theo thì chúng tôi sẽ chủ động phối hợp với các đơn vị.
Để đôn đốc đẩy nhanh các cái tiến độ như là của.
Công ty Thăng Long cũng như là nhà máy của công ty môi trường Thuận Thành.
Thì sẽ dự kiến sẽ đưa vào cuối năm 2023 và đầu năm 2024 sẽ đi vào hoạt động.
Việc đưa vào sử dụng nhà máy điện rác là dấu mốc quan trọng của tỉnh Bắc Ninh.
Đánh dấu sự chuyển dịch từ nền kinh tế chuyển thẳng sang nền kinh tế tuần hoàn.
Phát triển bền vững theo định hướng biến rác thải thành nguyên liệu tái sản xuất.